Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm qua đã hoàn tất điều tra, đề nghị truy tố Đặng Thị Hàn Ni, nghề nghiệp luật sư phóng viên và Trần Văn Sĩ, nghề nghiệp luật sư về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Theo kết luận điều tra, trong thời gian từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, ông Trần Văn Sĩ sử dụng tài khoản YouTube có tên Luật sư Trần Văn Sĩ và bà Đặng Thị Hàn Ni sử dụng tài khoản YouTube và Facebook có tên Nhà báo Hàn Ni và một số đối tượng khác đã đăng bài và tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trên các trang mạng xã hội có nội dung sai sự thật.
Các buổi ghi hình, bài đăng nhằm xúc phạm nhân phẩm, danh dự, uy tín của bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng, chồng của bà Hằng.
Theo kết luận, bà Đặng Thị Hàn Ni đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư, trái quy định của pháp luật, vi phạm điểm D khoản 1 điều 17 Luật An ninh mạng.
theo kết luật bà đặng thị hàn ni đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật gia đình và đời sống riêng tư trái quy định của pháp luật vi phạm điểm d khoản một điều mười bảy luật an ninh mạng